Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định thành lập Hội đồng thẩm định nhà nước để thẩm định báo cáo nghiên cứu tiền khả thi.
Dự án đường sắt tốc độ cao trên trục Bắc Nam.
Ông Nguyễn Chí Dũng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư làm Chủ tịch Hội đồng.
Trách nhiệm quyền hạn của hội đồng được thực hiện theo Nghị định số 131 của Chính phủ.
Hướng dẫn về dự án quan trọng quốc gia, có quyền yêu cầu chủ đầu tư và nhà thầu tư vấn.
Cung cấp tài liệu liên quan trong quá trình thẩm định.
Kết luận thẩm định dự án quan trọng quốc gia của hội đồng trước khi trình chính phủ.
Phải được ít nhất 2 trên 3 thành viên thông qua.
Theo quy trình, dự án đường sắt tốc độ cao phải trình Hội đồng thẩm định nhà nước.
Và các cấp có thẩm quyền xem xét trước khi chính phủ báo cáo dự án với Quốc hội.